Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối tượng Phạm Việt Hà.
Trú tại số nhà 15 phố Ngô Quyền, thị trấn Quảng Hà, huyện Hải Hà về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào lúc 22 h ngày 19 tháng 11, sau khi nhận được tin báo về việc đối tượng Phạm Việt Hà có biểu hiện mất kiểm soát do sử dụng ma túy tổng hợp dạng đá.
Và đang có hành vi đục phá tường, sử dụng súng tự chế và dao để uy hiếp mọi người. Lực lượng công an huyện Hải Hà đã tiến hành khống chế và bắt giữ đối tượng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hải Hà thu được một khẩu súng côn xoay tự chế.
Hai viên đạn, hai súng cồn bắn bi, một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy tổng hợp dạng đá và một số tăng vật khác có liên quan.